Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do đang bước vào thời kỳ chuyển mùa nên trong những ngày tới.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng lặp lại lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày phổ biến là có nắng gián đoạn với mức nhiệt dao động trong khoảng.
Từ 23 đến 31 độ, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Phổ biến là có mưa vài nơi vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì khu vực có nắng gián đoạn với nền nhiệt trưa chiều.
Dao động trong khoảng là từ 23 đến 27 độ.
Sau đó do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tác động.
Nên mức nhiệt tại đây sẽ giảm đi đáng kể.
Đi sâu vào khu vực miền Trung, dự báo trong 2 ngày tới.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng nắng nóng.
Riêng khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có thể có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 38 độ.
Sau đó từ ngày 8 tháng 4, nền nhiệt sẽ giảm dần.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tràn xuống.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới.
Cũng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 37 độ.
Sau đó cũng từ ngày mùng 8 thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm dần.
Khu vực Tây Nguyên dự báo trong 3 ngày tới có thời tiết ít biến đổi.
Phổ biến là vẫn tình trạng nắng nóng.
Với nền nhiệt dao động trong khoảng là từ 22 đến 37 độ. Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới thì cũng có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn trên 37 độ, độ ẩm phổ biến là từ 45 đến 55%. Tình trạng nắng nóng với độ ẩm trưa chiều giảm thấp sẽ còn duy trì trong nhiều ngày tới. Vì vậy, quý vị cần hết sức cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra chập nổ nơi cư dân đông.
tại các tỉnh thành nam bộ trong ba ngày tới

Vong của học sinh nêu trên để giải quyết theo thẩm quyền.

tình trạng nắng nóng với độ ẩm trưa chiều giảm thấp
sẽ còn duy trì trong nhiều ngày tới
Xử lý theo quy định của pháp luật, báo cáo kết quả cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
với nguy cơ cao xảy ra chập nổ nơi cư dân đông
Vi này thì các cơ quan chức năng cần phải tăng cường cái công tác kiểm tra, công tác quản lý thuế cũng như là cái việc mà các cái thành lập các cái doanh nghiệp rồi là các cái tài khoản ngân hàng, hệ thống hóa đơn điện tử để mà tăng cường cái kiểm tra, rồi xử lý, xử phạt đối với các cái hành vi vi phạm.
Không chỉ tiếp tay và hợp pháp hóa cho nạn khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Sự tồn tại đường dây mua bán hóa đơn trái phép như trong vụ án này đã trực tiếp làm thất thu cho ngân sách nhà nước.
Khi doanh nghiệp trốn được cả thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục truy xét, mở rộng vụ án để thu hồi tiền thuế mà các đơn vị doanh nghiệp liên quan đã trục lợi từ hành vi phạm pháp của mình. Ngay khi nhận.
Được tin một đối tượng nghiện ma túy dùng dao khống chế một phụ nữ, Công an tỉnh Sóc Trăng đã nhanh chóng huy động phương tiện giải cứu con tin an toàn và bắt giữ đối tượng. Vào lúc 9 giờ 25 phút ngày 3 tháng 4, nhận tin báo có 3 đối tượng thuê nhà nghỉ tại phường 2, thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng để sử dụng ma túy, trong đó có một đối tượng có biểu hiện ngáo đá. Ngay lập tức lực lượng công an có mặt tại hiện trường, đối tượng đã chạy ra khỏi phòng trọ, dùng dao khống chế một phụ nữ.
Qua xác minh, đối tượng là Đỗ Thanh Tâm trú tại tỉnh Sóc Trăng. Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp phương tiện giải cứu con tin.
Sau 3 giờ đồng hồ, các lực lượng hiệp đồng tác chiến đã khống chế, bắt giữ đối tượng, giải cứu con tin an toàn.
Được biết, Tâm chính là một trong những đối tượng cầm đầu vụ đập phá cổng, đục tường bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Vào ngày 24 tháng 2 vừa qua và đang bị các cơ quan chức năng truy tìm.
Thực trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật cần cả xã hội phải chung tay vào cuộc để cùng ngăn chặn những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Công an thành phố Đà Nẵng và các đơn vị chức năng đã mời làm việc, giáo dục nhiều lần cũng như có những biện pháp quyết liệt đối với thực trạng này.
Đây là nhóm đối tượng thanh thiếu niên từ 14 đến 19 tuổi.
Bị công an quận Hải Châu mời làm việc về hành vi tụ tập dùng gậy gộc, hung khí đuổi đánh nhau khiến người chứng kiến rất hoang mang. Tối hôm qua là tụi em có đi uống nước rất là bình thường. Cái sáng lại tụi em đang đi về tụi vô cái mấy đứa bạn.
Chán quá lấy xe rồi lấy chuỗi rồi dí nhau đánh lộn. Đánh lộn xong cái tự nhiên rồi xách ba chĩa rồi nó đánh lộn dí.
Chẳng có nguyên nhân hay lý do nào thật chính đáng để biện hộ cho những hành vi mù quáng, đầy nông nổi.
Như số thanh thiếu niên này gồm Lê Văn Hậu, 19 tuổi và 9 người khác cùng chú ở huyện Hòa Vang và quận Liên Triều đã lấy 4 dao tự chế đi đánh chém Vương Vĩnh Khang, 20 tuổi, chú thành phố Hội An cùng 8 người khác.
Hậu quả, Khang thương tích 0.
Đối với thanh thiếu niên thì có hai dạng.
Một cái dạng thứ nhất là chưa đủ tuổi xem xét trách nhiệm hình sự thì là công an quận.
Liên Chiểu trao đổi với các đơn vị nghiệp vụ để xác định và đưa các đối tượng này vào những cái diện quản lý tại địa phương và sau đó là đề xuất đưa vào cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng.
Còn đối với những thanh thiếu niên mà đã đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu bàn với lại viện kiểm sát để tiến hành các biện pháp ngăn chặn, xử lý các đối tượng này một cách nghiêm khắc.
Chỉ thị 35 ngày 10 tháng 11 năm 2023 của Thành ủy Đà Nẵng đưa ra nhằm huy động nguồn lực của cả hệ thống chính.
Trị để tập trung đẩy mạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến người chưa thành niên.
Điều này thể hiện rõ sự quyết tâm của các cấp ngành địa phương ở Đà Nẵng đối với vấn đề thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Bằng chứng là thời gian qua, công an các quận như Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu, Sơn Trà đã liên tục làm rõ và khởi tố tất cả số đối tượng thanh thiếu niên tham gia tụ tập gây rối an ninh trật tự.
Thượng tôn pháp luật là biện pháp duy nhất để giữ gìn cho một xã hội ổn định. Một vụ cháy rừng xảy ra tại tiểu khu 562A thuộc địa phận xã Mường Báng, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên. Đến 17 giờ chiều qua, đám cháy đã cơ bản được khống chế. Theo thống kê nhanh thì diện tích rừng bị cháy.
Là khoảng 42,17 ha, chủ yếu là rừng phòng hộ, rừng tự nhiên và một ít diện tích rừng trồng lâu năm. Trong đó diện tích bị cháy thiệt hại cây rừng khoảng 0,97 ha, còn lại là cháy dưới tán không ảnh hưởng đến tầng cây chính của rừng. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 4, lực lượng kiểm lâm địa bàn tiếp nhận tin cháy rừng tại tiểu khu 562A, khoảnh 6, thôn Tiên Phong và tiểu khu 562A, khoảnh 4A, thôn Phai Tung, xã Mường Báng, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức chữa cháy rừng. Tổng số người tham gia chữa cháy liên tục trong ngày lên tới 863 người.
Do điều kiện địa hình dốc, vách đá hiểm trở, thời tiết nắng nóng, gió to nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn. Hiện đám cháy đã được khống chế.
Tuy nhiên, địa bàn vẫn trong tình trạng nắng nóng, gió to, tiềm ẩn nguy cơ lửa bùng phát.